Dự báo trong ngày hôm nay ở đây tiếp tục duy trì trạng thái tạnh ráo, nắng mạnh vào ban ngày.
Nhiệt độ trên khu vực vẫn cao, hầu hết giao động từ 31 đến 33 độ.
Riêng Nam Bộ nhiệt độ cao hơn từ 34 đến 36 độ, cục bộ có nắng nóng.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh tăng cường, hôm nay gió trên khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Cũng như khu vực Bắc Biển Đông sẽ chuyển sang hướng Đông Bắc và cường độ sẽ mạnh dần lên.
Phổ biến ở mức cấp 5.
Riêng khu vực phía Bắc của Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Sau có thể tăng lên mức cấp 6.
Vì thế sóng biển sẽ dâng cao cùng biển động nên bà con ngư dân cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.